Cũng liên quan đến tình hình Ukraine, Bộ trưởng Tài chính của nhóm các nước công nghiệp phát triển G7 đã ra tuyên bố chung cho biết.
Các nước thành viên sẵn sàng nỗ lực nhiều hơn nữa để hỗ trợ Ukraine về mặt tài chính.
Đồng thời kêu gọi các nhà tài trợ khác tăng cường hỗ trợ. Tuyên bố được thông qua tại hội nghị trực tuyến của các bộ trưởng tài chính G7.
Tính tới nay, G7 đã huy động 32 tỷ đô la Mỹ để hỗ trợ kinh tế và ngân sách cho Ukraine.
Bao gồm 18 tỷ euro, tương đương với 19,9 tỷ đô la Mỹ, từ Liên minh châu Âu EU.
Bộ trưởng Tài chính Nhật Bản Shunichi Suzuki cho biết, nước này sẽ phối hợp chặt chẽ với các nước thành viên G7. Ohne Warne.
Để thực hiện các trách nhiệm của mình trong vai trò Chủ tịch G7 trong năm 2023 để đem đến tương lai tốt đẹp hơn cho nền kinh tế toàn cầu.
Tuần trước, các nhà lãnh đạo nhóm G7 đã nhất trí về một nền tảng hỗ trợ tài chính cho Ukraine.
Theo đó, các nước G7 cam kết sẽ tiếp tục huy động.
Sự hỗ trợ quốc tế để giúp giải quyết các nhu cầu tài chính cấp bách của Ukraine.
Và Quỹ Tiền tệ Quốc tế sẽ là trung tâm của nỗ lực này.
Bên cạnh đó, các nhà lãnh đạo G7 cũng cam kết đáp ứng các nhu cầu của Ukraine về tăng cường năng lực quân sự.